Thủ tướng Australia Scott Morrison và phu nhân đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8 năm 2019. Australian Prime Minister Scott Morrison and his spouse successfully concluded their official visit to Vietnam from.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Scott Morrison đã tạo động lực và triển vọng mới.
Mở rộng và làm sâu sắc thêm hợp tác song phương giữa hai nước.
Đặc biệt trên các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm. The visit by Prime Minister.
Has created new momentum and prospect while expanding and deepening bilateral cooperation between the two countries, especially in the area of the mutual concern. Và trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng tìm hiểu về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Australia.
Qua những chia sẻ của vị khách mời tuần này, cũng như những ghi nhận ngắn của chúng tôi ở phần cuối của chương trình.
nhưng trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua
trước tất cả đây là những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua

Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8, theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Australia Scott Morrison đã hội đàm cùng ăn sáng làm việc với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hội kiến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, chào xã giao Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tham gia cuộc gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp tiêu biểu hai nước Việt Nam Australia.
Tại các cuộc tiếp xúc, hai bên bày tỏ hài lòng về sự phát triển mạnh mẽ, năng động và hiệu quả của quan hệ Việt Nam Australia trong thời gian qua.
Cho rằng quan hệ hai nước rất lớn, phong phú và còn nhiều tiềm năng.
Đánh giá cao việc thường xuyên trao đổi các đoàn cấp cao và các cấp trên các kênh.
Hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Australia, tái khẳng định cam kết phát triển quan hệ song phương mạnh mẽ và hướng tới tầm cao mới.
Hai bên thống nhất chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sẽ tập trung vào ba lĩnh vực ưu tiên, gồm tăng cường hợp tác kinh tế, làm sâu sắc hợp tác chiến lược, quốc phòng và an ninh.
Và xây dựng mối quan hệ đối tác về trí thức và đổi mới sáng tạo.
Hai bên nhất trí xây dựng chiến lược hợp tác kinh tế tăng cường với mục tiêu trở thành một trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Và tăng gấp đôi đầu tư hai chiều, cam kết thúc đẩy các cơ hội kinh tế song phương và hội nhập kinh tế khu vực.
Thông qua các hiệp định thương mại tự do và hợp tác trong các khuôn khổ kinh tế đa phương, trong đó có APEC.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Australia Scott Morrison đã chứng kiến lễ ký kết.
Trao đổi nhiều văn kiện, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 27 tới ngày 28 tháng 8 năm 2019.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông Mahathir Mohamad kể từ khi nhậm chức vào tháng 5 năm 2000.
Sáng ngày 28 tháng 8 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật ngài Mahathir Mohamad.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam của ngài.
Và chúc chuyến thăm thành công tốt đẹp, góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Hiệu quả thiết thực trên tất cả các lĩnh vực.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của ngài Mahathir Mohamad.
Dành cho Việt Nam, đánh giá cao sự phát triển quan hệ giữa hai nước trong thời gian qua.
Khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng tăng cường, mở rộng quan hệ đối tác chiến lược với Malaysia.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như kinh tế.
Thương mại, đầu tư, giao lưu nhân dân cũng như trong khuôn khổ ASEAN và các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Malaysia.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã nhất trí tăng cường hợp tác toàn diện trên tất cả các kênh đảng, chính phủ.
Quốc hội và giao lưu nhân dân giữa hai nước, tăng cường tin cậy chính trị, hợp tác thực chất cùng có lợi.
Hai bên đã trao đổi thư về thành lập Hội hữu nghị nghị sĩ Việt Nam Malaysia.
Đây là một bước tiến quan trọng tăng cường hợp tác chính trị nói chung cũng như hợp tác giữa hai quốc hội hai nước.
Chiều 26 tháng 8 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp bà Unity Dow.
Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Cộng hòa Botswana có chuyến thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng bày tỏ hy vọng chuyến thăm lần này không chỉ vun đắp mà còn mở ra thời kỳ mới.
Tạo ra sung lực mới thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Botswana trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị.
Tăng cường khuôn khổ pháp lý về kinh tế, đầu tư để đẩy mạnh hợp tác.
Thủ tướng mong muốn hai nước phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đề nghị Botswana với uy tín của mình tại châu lục và khu vực.
Sẽ ủng hộ và hỗ trợ thúc đẩy việc thiết lập quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Phi AU.
Nhận lời mời của Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Thái Lan.
Chủ tịch Đại hội đồng lần thứ 40 Hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Đại hội đồng IPA 40, Chuan Leekpai.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Tham dự Đại hội đồng IPA 40 tại Bangkok và thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 8 năm 2019.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa.
Đa dạng hóa quan hệ với các nước, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Quốc hội Việt Nam tiếp tục chủ động tham gia tích cực và có trách nhiệm đối với các hoạt động của ipa.
Phát huy quan hệ đối tác ipa ASEAN. Trọng tâm hoạt động lần này là việc.
Chủ tịch Quốc hội tiếp nhận chức Chủ tịch IPA từ Chủ tịch Hạ viện Thái Lan theo nguyên tắc luân phiên.
Tổ chức Đại hội đồng IPA 41 vào năm 2020 và các hoạt động khác trong khuôn khổ năm Chủ tịch IPA.
Chủ tịch Quốc hội tham dự Đại hội đồng IPA 40 và thăm chính thức Vương quốc Thái Lan có ý nghĩa.
Quan trọng, thể hiện vai trò của Quốc hội Việt Nam trong diễn đàn IPA, góp phần khẳng định đường.
Lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta, tích cực, chủ động hội nhập sâu rộng khu vực và quốc tế.
Củng cố tăng cường hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây xin mời quý vị khán giả cùng đến với những chia sẻ của ông Lương Thanh Nghị.
Nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Australia.
Về mối quan hệ song phương đặc biệt này. Coming up next, please meet with Mr. Lương Thanh Nghị, former Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Socialist Republic of Vietnam in Australia, to learn more about the special bilateral.
Ông Lương Thanh Nghị, nhà ngoại giao chuyên nghiệp, có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực báo chí.
Đã công tác và gắn bó với ngành ngoại giao từ năm 1989.
Năm 2011, Vụ trưởng Vụ Thông tin Báo chí, người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Năm 2014, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Australia.
Từ năm 2017 đến nay, Phó chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông từng giữ chức là đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Australia.
Thì ông có những cảm nhận về tình cảm của người dân Australia dành cho Việt Nam như thế nào?
Trong thời gian hơn 3 năm công tác tại Australia với tư cách là đại sứ Việt Nam.
Tôi có dịp được đi tất cả các bang và vùng lãnh thổ của Úc.
Được gặp từ chính khách, các học giả, các cái doanh nhân và các cái tầng lớp nhân dân ở rất nhiều nơi.
Thì tôi có một cái cảm nhận rất là sâu sắc là người dân Úc luôn luôn dành một cái sự quan tâm.
Cũng như là cái tình cảm rất là to lớn đối với đất nước và con người Việt Nam.
Thì phải nói là với các nhà chính trị gia thì họ đánh giá rất là cao cái vị trí vai trò của Việt Nam ở khu vực và trên thế giới.
Thế còn các doanh nhân Úc thì họ lại đánh giá cái tiềm năng của cái thị trường Việt Nam.
Cũng như là những cái cơ hội mở ra cho đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp Úc. Và người dân Úc thì rất là phấn khích.
Khi mà mỗi lần được đến thăm Việt Nam với những cái tư cách khác nhau, đặc biệt là đi du lịch.
Thế thì phải nói là họ rất là quý mến và cũng người dân Úc là họ cũng thể hiện một cái sự tôn trọng nhất định đối với người dân Việt Nam.
Đặc biệt là chúng ta biết là cộng đồng người Việt của chúng ta ở bên đó thì đứng thứ năm.
Trong số các cái cộng đồng người nước ngoài mà sinh sống ở Úc. Và chúng ta, người Việt của chúng ta.
Và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Thank you for watching and see you back here next week.